Nhân kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng, sáng nay.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cùng Liên đoàn Lao động thành phố đã tổ chức trao giải thưởng Tôn Đức Thắng lần thứ 20 năm 2020.
Giải thưởng Tôn Đức Thắng năm nay tôn vinh 10 cá nhân tiêu biểu trong các ngành trọng yếu.
Như nông nghiệp, công nghiệp điện, điện tử, cơ khí, chế tạo máy.
Đã có những sáng kiến giải pháp mới, rút ngắn công đoạn, giảm thao tác máy.
An toàn hơn cho người lao động, tiết kiệm chi phí, nâng cao hiệu quả sản xuất.
Góp phần tăng lợi nhuận cho công ty cũng như tăng thu nhập cho người lao động.
Giải thưởng Tôn Đức Thắng được tổ chức hàng năm nhằm vinh danh các kỹ sư, công nhân tiêu biểu.
Có nhiều sáng kiến cải tiến kỹ thuật, đề tài nghiên cứu khoa học thiết thực.
Được áp dụng vào quá trình lao động sản xuất kinh doanh.
Qua đó lan tỏa phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo.
Trong đội ngũ công nhân viên chức, lao động của thành phố.